Anh Sơn là một trong những huyện trọng điểm trồng chè của tỉnh Nghệ An.
với tổng diện tích khoảng 2.300 ha, tập trung nhiều ở các xã Hùng Sơn, Cẩm Sơn.
Đỉnh Sơn, Long Sơn, Phúc Sơn. Hàng năm sản lượng chè búp tươi đạt từ 17 đến 20 nghìn tấn. Cây chè đã góp phần vào việc là khai thác lợi thế về đồi rừng của huyện, và cây chè đã trở thành cây có phần quan trọng.
Xóa đói giảm nghèo và vươn lên làm giàu của nhiều hộ dân. Xuất phát điểm là một xã nghèo, nhưng Hùng Sơn giờ đã thay da đổi thịt.
Khi huyện triển khai chủ trương giao đất đồi cho bà con trồng chè.
Hiện tại cả xã Hùng Sơn có hơn 900 hộ dân thì gần 500 hộ trồng chè trên tổng diện tích 386 ha.
Một hectare trồng chè ở địa phương mỗi năm cho thu nhập từ 100 đến 120 triệu đồng.
Năng suất bình quân đạt từ 30 đến 40 tấn trên một hectare một năm.
Từ một cái xã nghèo nhất trong toàn huyện đến nay đã trở thành một cái xã là về đích đầu tiên, là xã về đích nông thôn mới đầu tiên của huyện Anh Sơn. Thì nhờ thu nhập từ cây chè.
Mà đã là góp phần là nâng cao cho đời sống cho người dân.
Giúp cho người dân là có cái của ăn của để và tạo điều kiện là nuôi con ăn học đến nơi đến chốn.
Sắp tới đây thì xã Hồng Sơn cũng ở ngoài cái phát triển cái diện tích chè thì.
Đã khuyến khích tất cả các hộ gia đình là để tiếp tục nâng cao hiệu quả cây chè.
Sẽ phát triển nhiều cái mô hình sản xuất là chè sạch là từ các cái hợp tác xã để nâng cao cái hiệu quả.
Kết hợp với các chính sách đầu tư của tỉnh Nghệ An nhằm khuyến khích bà con giảm nghèo bền vững từ cây chè.
Anh Sơn có nhiều cơ chế đặc thù như hỗ trợ 5 triệu đồng trên 1 hecta trồng mới cho đồng bào vùng dân tộc thiểu số.
Thường xuyên tập huấn chuyển giao kỹ thuật.
Nhờ đó năng suất chè của các hộ luôn ổn định ở mức khá.
Như gia đình anh Thuận thường xuyên ổn định ở mức từ 4,5 đến 5 tấn trên một hectare.
Thời điểm thu hoạch năm nay, giá chè búp là 4.000 đồng một kg.
Cao hơn gần 1.000 đồng so với năm trước.
Với 3 hecta trồng chè, nhà ông thu nhập hàng trăm triệu đồng. Theo cái công nghệ của là VietGAP cũng như là các cái công nghệ mà được tập huấn của tại cơ sở hội nông dân rồi là bên là phụ nữ thì nói chung là nhân dân cũng tiếp cận. Trong đó là cái công tác khuyến nông của cái nhà cây chè, rồi là cùng tuyên truyền của xã bên ban khuyến nông của xã cũng như là này khác, thì do đó là nhân nắm được cái yếu tố về cái kỹ thuật cũng như.
Chăm sóc của cây chè. Không chỉ sản xuất chè công nghiệp để nâng cao giá trị cây chè.
Huyện Anh Sơn còn khuyến khích các hộ dân phát triển những sản phẩm chè đặc biệt.
Gia đình bà Oanh ở xã Hùng Sơn.
Đợt thu hoạch vừa qua đã đứng ra bao tiêu 180 tấn chè cho người dân.
Và chế biến chè matcha theo công nghệ Nhật Bản.
Xuất đi nhiều tỉnh trong nước như Hà Nội, Lâm Đồng, Phú Yên.
Đem lại thu nhập cả tỷ đồng mỗi năm.
Phát triển vùng nguyên liệu chè theo hướng VietGAP.
Đang là hướng đi được anh Sơn quan tâm chỉ đạo thực hiện.
Quy trình trồng và chăm sóc chè sạch từ khâu nguyên liệu đến khâu chế biến, đóng gói.
Tạo ra những sản phẩm chè chất lượng cao.
Đây là hướng đi bền vững, giúp người trồng chè tạo được lòng tin với người tiêu dùng về chất lượng sản phẩm.
Từ đó nâng cao giá trị, khả năng cạnh tranh trên thị trường và ổn định đầu ra.
An toàn thực phẩm là cái yếu tố quan trọng nhất.
Khi mà nguyên liệu ở ngoài vườn vào.
Thì phải bảo đảm được.
Nguyên liệu sạch, không ở ngoài vườn thì không phun hay một thứ bảo vệ thực vật hay là thuốc trừ sâu.
Thì địa phương thì cũng hỗ trợ gia đình và hợp tác xã thì về phương thức quảng cáo và giới thiệu sản phẩm.
Chúng tôi đã rà soát để điều chỉnh, mở rộng quy hoạch những trồng chè.
Đồng thời thì chúng tôi cũng đã.
Nghiên cứu để đưa giống mới.
Khoa học kỹ thuật mới.
Để vào sản xuất để đẩy nhanh.
Để nâng cao năng suất và chất lượng của cây chè.
Mặt khác thì chúng tôi cũng tiếp tục kêu gọi đầu tư.
Để mời gọi các nhà đầu tư mới vào.
Đầu tư vào cái lĩnh vực chế biến để nâng cao cái giá trị của sản phẩm chè.
Hiện tại trên địa bàn huyện Anh Sơn đã có 3 nhà máy thu mua chế biến chè búp tươi.
Với tổng công suất 100 tấn mỗi ngày.
Ngoài ra còn có 13 cơ sở chế biến chè tại các hộ gia đình.
Thời gian tới, anh Sơn phấn đấu trồng thêm 700 hectare chè công nghiệp.
Đưa tổng diện tích trồng chè của toàn huyện lên trên 3.000 hectare.